Chuyển sang các tin tức quốc tế, hãng thông tấn Mizan của Iran ngày hôm qua dẫn nguồn Hội đồng An ninh Quốc gia thuộc Bộ Nội vụ cho biết.
Người đã thiệt mạng trong các cuộc bạo loạn biểu tình kể từ giữa tháng 9 đến nay, trong đó bao gồm cả những nhân viên an ninh quốc gia.
Trước đó, Liên Hợp Quốc và một số nhóm công bố báo cáo cho biết ít nhất 300 người đã thiệt mạng trong các cuộc biểu tình tại Iran.
Làn sóng biểu tình tại Iran đã kéo dài sang tháng thứ ba, bắt nguồn từ cái chết của cô gái người Quốc bị cảnh sát Iran bắt giữ.
Vì mặc trang phục không phù hợp.
Các video được đăng tải trên mạng xã hội cho thấy các cuộc biểu tình mới nhất vào cuối ngày hôm qua.
Vẫn tiếp tục nổ ra tại một số khu vực ở thủ đô Tehran.
Các cuộc biểu tình đã biến thành cuộc nổi loạn, với những người biểu tình thậm chí giương cao các khẩu hiệu chống lại chính quyền Iran đương nhiệm.